Tuy nhiên, do không chú trọng công tác tiếp dân, giải quyết đơn thư thỏa đáng đã dẫn đến tình trạng này kéo dài trong nhiều năm liền.
Đơn thư ngày càng nhiều, bức xúc của người dân ngày càng tăng.
Phải đến khi thành ủy ra kết luận kỷ luật và thay thế bí thư đảng ủy phường Mỏ Chè vào năm 2018, tình hình trên địa bàn mới dần đi vào ổn định.
Đến thời điểm này thì nhìn chung là cái số đơn thư cũng giảm giảm rất nhiều đấy.
Nó thể hiện trên các cái cuộc tiếp xúc cử tri.
Thì hầu như là nhân dân cũng không còn các ý kiến thắc mắc hoặc lấy.
Trước kia thì nhiều những ý kiến về, nhất là về cái quyền sử dụng đất.
Thế nhưng đến tại thời điểm này thì 6 tháng đầu năm mình mới có hai cái đơn giải quyết.
Đây là một điều mà rất tốt.
Đó là một điều mà nhân dân rất mong chờ, mong đợi.
Cái sự thẳng thắn của Đảng bộ giải quyết các công việc.
Thì đây là một cái mà.
Rất đúng với tinh thần của nhân dân.
Trước mà chưa giải quyết thì nhân dân cũng nhiều ý ra ý vào.
Không biết là xử lý ra sao.
Nhưng cuối cùng thì Đảng bộ đã xử lý một cách rất nghiêm khắc.
Mà rất đúng với tâm tư tình cảm của nhân dân.
Để nhân dân không còn áy náy gì nữa.
Bởi vì nếu như Đảng bộ không làm được như vậy.
Thì lại càng để lại những cái dư âm không tốt cho nhân dân.
đây là kết quả công tác của đảng bộ
đây là kết quả công tác của đảng bộ
Công tác lãnh đạo sau khi đồng chí Thiệu Hoàng Hà.
Nguyên trưởng phòng kinh tế và hạ tầng của thành phố.
Được luân chuyển về giữ chức bí thư đảng ủy phường.
Công tác giám sát thường xuyên.
Thì cũng nâng cao được ý thức của cán bộ đảng viên.
Cái thứ hai là công tác kiểm tra.
Thì phải đúng người, đúng việc, đúng nội dung.
Cái chủ trương chung của chúng tôi thì cái thứ nhất thì.
Bằng mọi cái biện pháp.
Cái thứ nhất là xuống cơ sở.
Trước khi mà có đơn thì chúng tôi cũng xuống cơ sở.
Làm việc bằng cái.
Thứ nhất là tâm tư tình cảm, nguyện vọng.
Của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Qua đó thì cũng nắm bắt được những cái bức xúc.
Từ đó nắm bắt được cái bức xúc.
Và có thể giải quyết ngay từ cơ sở.
Cho nên là cái việc mà.
Cái tỷ lệ mà gửi đơn sau đó lại rút đơn này rất nhiều. Năm
Năm 2018, Thành ủy Sông Công kỷ luật 19 đảng viên.
Trong đó có 15 đồng chí thuộc Đảng bộ các xã.
Phường, thị trấn.
Các địa phương có cán bộ bị kỷ luật.
Sau đó đều có thay đổi trong điều hành chỉ đạo.
Tôi rút kinh nghiệm trong công tác chỉ đạo.
Điều hành tổ chức thực hiện.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị của thành phố.
Để thực hiện các công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Đặc biệt là trong công tác quản lý đất đai trên địa bàn phường.
Thì được kịp thời chấn chỉnh.
Thể hiện qua cái việc là chúng tôi.
Thứ nhất là cái bộ phận một cửa.
Trong cái tác phong làm việc.
Rồi những quá trình phối hợp.
Với các phòng ban chuyên môn của thành phố.
Để thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Theo đúng quy trình.
Quy định của pháp luật hiện hành.
Các cái vụ việc phát sinh thì được chỉ đạo giải quyết kịp thời.
Đặc biệt là các vi phạm của cán bộ đảng viên.
Thì được xem xét xử lý nghiêm minh.
Qua công tác kiểm tra.
Giám sát thì đã góp phần là giữ vững cái kỷ luật, kỷ cương.
Tăng cường sự đoàn kết thống nhất.
Và góp phần là nâng cao cái năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của Đảng bộ thành phố.
Từ đó làm tiền đề để mà lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ.
Kinh tế xã hội.
Còn ở huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Việc kỷ luật và thay thế cán bộ.
Không chỉ thay đổi công tác điều hành.
Mà còn tập trung vào việc chấn chỉnh hoạt động kiểm tra.
Giám sát để giải quyết rứt điểm.
Từng vụ việc có dấu hiệu sai phạm.
Đảng ủy ban đã ban hành các nghị quyết.
Và tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Thì giao cho cán bộ chuyên môn và các bộ phận.
Giúp việc của Ủy ban nhân dân.
Tiến hành thẩm tra xác minh.
Giải quyết theo đúng trình tự thủ tục.
Và giải quyết dứt điểm từng vụ việc.
Nên là tình trạng đơn thư đã có chiều hướng giảm.
Và tình hình an ninh chính trị ở địa phương.
Đã bắt đầu ổn định.
Hiện tại là cái việc mà đảng viên vi phạm.
Nó sẽ giảm sút hơn.
Nó giảm mạnh hơn như trước đây.
Các đảng viên, các cán bộ.
Không dám làm theo cái tự quyết của mình nữa.
Mà phải căn cứ vào cái của tập thể.
Đi cùng với kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ và xử lý nghiêm.
Những cán bộ sai phạm.
Các địa phương cũng chú trọng nêu cao vai trò.
Trách nhiệm người đứng đầu.
Trong xử lý những khuyết điểm yếu kém ở cơ sở.
Để đưa các hoạt động ở địa phương đi vào nề nếp.
Cán bộ, đảng viên làm đúng chức trách nhiệm vụ.
Hạn chế vi phạm.
Người đứng đầu là phải phát huy.
Cái trách nhiệm cao nhất, nêu gương cao nhất.
Mà đối với tất cả các nội dung.
Và đặc biệt là đối với các cái nội dung.
Về công tác kiểm tra giám sát.
Tức là phải thực hiện một cách nghiêm túc.
Và đúng đắn nhất.
Theo những quy định của Đảng trong công tác này.
Đồng thời là cũng tự mình.
Là có cái tự soi, tự sửa.
Đối với những cái vấn đề.
Mà trong cái quá trình lãnh đạo điều hành.
Của đơn vị địa phương phải xác định.
Nhân dân, cán bộ đảng viên.
Đều nhìn vào người đứng đầu.
Để xem người đứng đầu nói và làm.
Có đi đôi với nhau không?
và tổ chức thực hiện
Khai cái nhiệm vụ chính trị của mình.
Đối với lại cơ quan đơn vị, đối với địa phương.
Chính vì thế mà có thể nói rằng là.
Ý nghĩa của việc nêu gương.
Của người đứng đầu có một vai trò.
Quan trọng, quyết định.
Làm cho địa phương đơn vị đó.
Như là một luồng gió.
Để cho là các thành tố.
Trong cái tổ chức đó.
Trong cái địa phương đó học tập.
Noi theo thì tôi thấy rằng rất là hiệu quả.
Để bảo đảm đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Nhằm mục đích xử lý nghiêm.
Những người có sai phạm.
Các địa phương cũng chú trọng.
Việc thi hành kỷ luật đối với cán bộ.
Sau khi nghỉ việc hoặc nghỉ hưu.
Mới phát hiện vi phạm trong thời gian công tác.
Tùy theo tính chất, mức độ vi phạm phải chịu.
Thành phố Bắc Ninh.
Trung tâm đô thị của tỉnh Bắc Ninh.
Nhiều năm trở lại đây.
Được đầu tư xây dựng nhiều dự án, công trình quan trọng.
Trong quá trình rà soát, kiểm tra.
Quy hoạch phát triển đô thị.
Phát hiện ra nhiều cán bộ nhiệm kỳ trước.
Do nhận thức, buông lỏng quản lý.
Dẫn đến sai phạm.
Những cán bộ này phần lớn không còn đương nhiệm.
Hoặc đã chuyển vị trí công tác.
Tuy nhiên, Ủy ban kiểm tra các cấp của tỉnh Bắc Ninh.
Dựa theo mức độ vi phạm.
Đã tiến hành kỷ luật nhiều đảng viên.
Theo quy định của Trung ương.
Với mục đích cảnh báo, răn đe.
Cho những cán bộ đương nhiệm.
Quan điểm xử lý kỷ luật.
Trước hết chúng tôi theo quy định của Trung ương.
Và cái thứ hai, hình thức nào.
Chăng nữa nhưng cuối cùng đáp ứng.
Được cái nguyện vọng của nhân dân.
Và ổn định được tình hình.
Đảm bảo được cái dư luận xã hội.
Là đồng tình.
Là chúng tôi thực hiện.
Kể cả những sai phạm mà từ trước đến nay.
Đối với những đồng chí.
Đã nghỉ hưu thì chúng ta.
Ban Thường vụ Thành ủy là chỉ đạo.
Ủy ban kiểm tra là phải xử lý.
Một cách nghiêm minh làm bài học.
Rút kinh nghiệm cho những cán bộ sau này.
Các địa bàn phường.
Sau khi tiếp nhận quyết định kỷ luật.
Đối với đảng viên sai phạm.
Trong thời gian trước đã xem đó là bài học.
Để làm tốt công tác quản lý.
và sử dụng đất đai, xây dựng các công trình.
Tại địa phương. Đến nay.
Thành phố Bắc Ninh cơ bản đã rà soát.
Và xử lý xong phần lớn các sai phạm đất đai.
Ổn định được tình hình.
Thì chúng tôi vẫn thường xuyên.
Tổ chức kiểm tra rồi xây dựng.
Kế hoạch kiểm tra rồi nắm bắt.
Tình hình, đồng thời là khi phát hiện.
Những cái vi phạm thì chúng tôi đã.
Xử lý ngay từ bước đầu, rồi xử lý.
Triệt để để.
Các trường hợp khác.
Thấy những biểu hiện như vậy là.
Cũng không dám.
Vi phạm tiếp.
Báo cáo là cho đến hiện nay.
Thì chúng tôi không có.
Những trường hợp vi phạm mới và phát sinh mới.
Vụ việc xảy ra ở địa phương.
Thời gian đó đến nay là địa phương cũng đã.
Có rút ra nhiều.
Những kinh nghiệm trong công tác.
Quản lý đất đai.
Thì phải chặt chẽ hơn này. Thứ hai.
Có tổ chức nhiều những cái buổi.
Tuyên truyền phổ biến.
Các cái văn bản quy định của Đảng.
Nhà nước để cho mọi.
Cán bộ đều nhận thức.
Và hiểu, nghiên cứu sâu các cái văn bản đó.
Để tránh không để xảy ra.
Vi phạm về trình tự thủ tục.
Theo quy định của luật đất đai nữa.
Với việc nghiêm túc xử lý sai phạm từ lâu.
Để răn đe. Có nhiều địa phương.
Cũng xem trọng việc ngăn ngừa sai phạm phát sinh mới.
Bằng việc quan tâm xây dựng cơ chế.
Tự kiểm tra, giám sát, phát huy.
Vai trò của công tác này từ những công việc.
Cụ thể tại cơ sở. Đây là.
Một trong những con đường bê tông nội thôn.
Khang trang và chắc chắn thuộc xã Nam Hòa.
Huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Con đường được xây dựng dựa.
Trên nguồn hỗ trợ xi măng của nhà nước.
Theo chương trình nông thôn mới. Tuy nhiên.
Việc hoàn thành con đường lại giao hoàn toàn.
Cho người dân trong thôn từ thiết kế.
Giám sát đến xây dựng.
Tất cả ban bệ làm.
Phân công giao nhiệm vụ cho trưởng đoàn thể.
Bản Bệ xác định rõ phù.
Cho nhân dân không lấy công.
Vì cứ lấy công nhân.
Đóng góp rất là khó khăn, cho nên từ đó.
Là đả tâm tư tưởng. Mà khi.
Làm theo đúng hợp đồng.
Người làm, nhà nước cho xi măng.
Ba rào ba trên một khối.
Là vì biểu hiện dân chủ, dân bàn, dân biết.
Để thực hiện.
Nếu biểu hiện là.
Công việc lãnh đạo thực hiện dân được.
Quyền giám sát.
Giao cho các tuyến tổ tuyến nó làm.
Dân rất là hưởng ứng. Cái thứ nhất dân là.
Rất là chịu khó, người ta đến là người ta giám sát, người ta chỉ đạo.
Thấy trách nhiệm rất là cao.
Đấy, nó ở cái chỗ đấy là dân bởi vì.
Người ta là người ta bỏ cái tiền đồng tiền mình ra.
Thế là bây giờ dân người ta phải giám sát.
Trực tiếp người ta chỉ đạo làm theo đúng ý.
Coi như của cái tuyến mình nó rất là.
Rất là vui vẻ với dân, người ta bà con.
Phấn khởi lắm.
Xã Nam Hòa đã về đích nông thôn mới sớm.
Vào năm 2018.
Dù xuất phát điểm khó khăn.
Với hơn 80% đồng bào người dân tộc.
Thiểu số, tỷ lệ hộ nghèo chiếm 50%.
năm mươi các tiêu chí được hoàn thành
Nhanh chóng khi Đảng ủy xã thực hiện.
Theo chủ trương chung của huyện là.
Giao quyền tự chủ và phát huy tinh thần.
Kiểm tra, giám sát trong nhân dân.
Cấp ủy, chính quyền đóng vai trò.
Đồng hành và hỗ trợ người dân trong quá trình.
Thực hiện. Qua thực tế đã cho thấy.
Việc làm này không chỉ đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành các mục tiêu đề ra do.
Nhận được sự đồng tình, hưởng ứng ngay từ đầu của người dân mà còn ngăn chặn những kẽ.
Hở có thể xảy ra sai phạm của cán bộ.
Đảng viên bằng việc kiểm tra, giám sát.
Thông qua nhiều kênh.
Khi mà triển khai được.
Về với dân thì dân là người bàn.
Mà dân là người làm, cuối cùng dân.
Là hưởng thụ thì mình đi giám sát.
Thì cho người mình được hưởng thụ.
Cái chất lượng của mình thì nhân dân người ta.
Rất đồng tình để làm cái việc.
Sau khi mà làm xong rồi thì.
Báo cáo lại kết quả với xóm với lại.
Đảng với lại xã để.
Làm cái toán này thì nó là.
Cái nó hài hòa chứ chả có gì thắc mắc cả.
Trong công tác giám sát kiểm tra chúng ta.
Thực hiện tốt thì cái điểm nóng.
Và những cái mà nhân dân bức xúc.
Là sẽ không còn nữa. Thế nên phải tăng cường.
Công tác kiểm tra giám sát thường.
Xuyên trên nhiều kênh.
Nhiều nội dung và chúng ta tổ chức thực hiện.
Để chúng ta phòng tránh từ xa. Từ giám sát.
Kiểm tra đánh giá kết quả tổ chức.
Thực hiện những cái gì ưu điểm, khuyết điểm.
Để rút ra bài học kinh nghiệm song hành.
Công tác kiểm tra giám sát thì cũng từ.
Đấy để nghe ý kiến của nhân dân.
Từ cộng đồng để thành những cái.
Chủ trương chung, nghị quyết rồi những cái kết luận.
Tăng cường nắm bắt các.
Thông tin tình hình.
Từ các địa phương cơ sở.
Các cái cơ quan.
Qua những cái kênh thông tin như là tiếp xúc.
Đối thoại với nhân dân.
Thế rồi là những cái kênh thông tin.
Từ các công tác viên dư luận xã hội.
Để mà nắm bắt kịp thời tình hình.
Và tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Cuộc kiểm tra, giám sát.
Những giải pháp.
Mà các địa phương đã và đang thực hiện.
Trong thời gian qua đã từng bước khắc phục.
Những khâu yếu trong công tác kiểm tra, giám sát.
Tồn tại nhiều năm qua.
Đó là tính thụ động và thiếu quyết liệt trong phát hiện.
Xử lý sai phạm ở cấp cơ sở.
Đồng thời cũng đã có những bước đi.
Cụ thể để đổi mới hoạt động.
Sau khi xử lý, tích cực phòng ngừa.
Là nhiệm vụ thường xuyên và là khâu quan trọng.
Trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Những bước đi, cách làm của các địa phương.
Đã đưa công tác kiểm tra giám sát.
Không còn mang tính nặng nề mà trở thành công cụ.
Đắc lực góp phần thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.